Tính đến thời điểm hiện tại đã là 3 tháng kể từ khi dịch tả lợn châu Phi xâm nhập vào nước ta.
Các địa phương trên cả nước vẫn đang tích cực và quyết liệt trong công tác phòng chống dịch.
Hôm nay, các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành tiêu hủy 77 con lợn dương tính.
Với virus dịch tả lợn châu Phi của hai hộ chăn nuôi trên địa bàn xã Đức Ninh.
Huyện Hàm Yên và xã Thiện Kế, huyện Sơn Dương.
Như vậy, tỉnh Tuyên Quang đã có 3 huyện xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Là huyện Chiêm Hóa, huyện Hàm Yên và huyện Sơn Dương.

Trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang tổ chức lực lượng thực hiện kiểm tra.
Phun khử trùng toàn bộ các phương tiện giao thông đi vào tỉnh.
Tại các trạm, chốt kiểm dịch động vật.
Đặc biệt chú ý các phương tiện vận chuyển động vật và sản phẩm động vật.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm túc việc vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi trên toàn địa bàn.
Để chủ động phòng chống dịch, đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện nơi có dịch.
Kịp thời hỗ trợ tài chính cho người chăn nuôi có lợn, sản phẩm của lợn.
Buộc phải tiêu hủy theo quy định.